Nhân dịp Quốc khánh Đan Mạch ngày hôm nay, mùng 5 tháng 6, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã gửi điện mừng tới nữ hoàng Đan Mạch Margaret đệ nhị.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc gửi điện mừng tới Thủ tướng Đan Mạch Mette Frederiksen.
Cũng nhân dịp này, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã gửi điện mừng tới Bộ trưởng Ngoại giao Đan Mạch Jeppe Kofod.